Xin kính chào quý vị và các bạn. Thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ yếu nên phổ biến là ít mưa, ngày nắng với mức nhiệt ngày đêm dao động là từ 16 đến 31 độ. Đêm và sáng trời lạnh, riêng vùng núi có nơi trời rét. Đáng lưu ý chỉ là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn nên người dân cần chủ động giảm tốc để đảm bảo an toàn.